Đức mới đây đã từ chối đề xuất của Ba Lan về việc cung cấp các hệ thống tên lửa đất đối không MIM-104 Patriot.
Do Mỹ sản xuất cho Ukraine. Đức cho rằng họ không thể tự ý quyết định số phận của hệ thống tên lửa này.
Vì chúng là một phần trong hệ thống phòng thủ tập thể của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Berlin cho biết không có tên lửa Patriot mà họ có thể dễ dàng chuyển giao cho bên thứ ba.
Thay vào đó, Đức có thể đề nghị tăng cường an ninh cho Ba Lan bằng cách chuyển các hệ thống phòng không này.
Đến biên giới phía đông của NATO. Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan bày tỏ thất vọng trước quyết định của Đức.
Đồng thời cho biết thêm, Ba Lan hiện sẽ tuân theo kế hoạch ban đầu và nỗ lực tích hợp tên lửa Patriot.
Và hệ thống chỉ huy của mình. Trước đó, Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan đã đề xuất ý tưởng.
Chuyển các hệ thống tên lửa Patriot tới phía tây Ukraine. Động thái này sẽ bảo vệ Ukraine khỏi cảnh mất điện.
Do các cuộc tấn công của Nga nhằm vào cơ sở hạ tầng của nước này và sẽ tăng cường an ninh ở biên giới phía đông của Ba Lan.